Ma túy. Ngoài Huy còn có hai đối tượng khác là Đoàn Thế Nhân và Mai Xuân Lâm cũng chỉ mới 18 tuổi. Lực lượng công an đã thu giữ của các đối tượng 350 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc, 23 gói ma túy, trong đó có 16 gói ma túy dạng nước xoài. Trước làm ở Sài Gòn cũng có người rô rê, kiểu như thử người cho biết đó, từ đó biết cách sử dụng. Bắt đầu quen cái anh kia, anh cũng bán rồi. Xong bắt đầu anh chỉ cho anh hơi muốn bán thì anh để lại cho nguồn cho làm, chia ra từng gói nhỏ hay gọi là nửa hộp năm vậy là đi đưa cho khách. Quán bar, nhà nghỉ, khách sạn hay các căn hộ chung cư.
Giờ đây thường là những địa điểm được giới trẻ lựa chọn để tổ chức những bữa tiệc.
Trong đó không thể thiếu các loại ma túy tổng hợp.
Nhiều đối tượng sử dụng ma túy khai báo rằng.
Mình sử dụng ma túy, chất kích thích chỉ để vui cùng bạn bè.
Hay có những người ban đầu không chủ đích sử dụng.
Nhưng do những lời rủ rê kích bác của bạn bè nên đã thử cho biết.
Đáng báo động là nhận thức của một bộ phận thanh thiếu niên cho rằng.
Sử dụng ma túy tổng hợp không gây nghiện.
Biết sử dụng ma túy tổng hợp mới là dân chơi và sành điệu.
Em có đi chơi cùng với bạn bè.
Có một người bạn rủ em là có muốn thử chất kích thích mạnh không?
Em do thiếu hiểu biết nên là em đã đồng ý và sử dụng một lần.
Rồi lần sau thì em không muốn nó thì em cứ thấy người nó buồn buồn.
Nên là từ đó em bắt đầu nghiện.
Họ cho rằng là dùng những cái đấy mới thể hiện đẳng cấp.
Đi sinh nhật mà không có một chút cái thuốc ma túy.
Không có một chút để bay lắc thì nó không sang.
Thế nên là cái nhận thức của các cháu.
Của rất nhiều cháu bây giờ.
Là lại không coi đây ma túy.
Đấy là cái tôi cho là đấy là cái nguy hiểm.
Nên là chúng ta cần phải tuyên truyền giáo dục như thế nào đấy.
Để nhiều hơn nữa.
Từ gia đình đến xã hội.
Thầy cô rồi tất cả tổng hợp.
Vào để cho các cháu nhận thức thêm.
Nhận thức sâu sắc hơn.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tệ nạn ma túy.
Đặc biệt là tệ nạn ma túy xảy ra.
Tại các điểm kinh doanh nhạy cảm.
Đòi hỏi phải có sự vào cuộc đồng bộ.
Của cấp ủy chính quyền các đoàn thể địa phương.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay.
Công tác này chủ yếu vẫn là vai trò.
Của lực lượng công an.
Ngoài ra, một giải pháp cần đặc biệt chú trọng.
Đó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
Cho thế hệ trẻ.
Để các em hiểu rằng ma túy là một mối hiểm họa.
Cho toàn xã hội.
Việc tuyên truyền giáo dục.
Cần phải được làm thường xuyên liên tục.
Với nhiều hình thức phong phú và hấp dẫn.
Các gia đình, nhà trường và xã hội.
Cũng có những cái biện pháp phòng ngừa tích cực.
Trên thực tế thì.
Ngay cả chúng tôi thôi.
Là những người làm công tác tuyên truyền.
Cũng đi đến tận các cái trường phổ thông.
Đến đó để làm gì?
Để tuyên truyền về phòng chống ma túy.
Tuyên truyền về tác hại của ma túy.
Tuyên truyền về những chất ma túy tổng hợp mới.
Có thể đang xuất hiện.
Thế và một cái điều cảnh báo đối với người dân nói chung.
Và các em, các cháu học sinh, sinh viên nói riêng.
Đó là gì? Mình phải là những người tiêu dùng thông thái.
Một khi đã sử dụng một cái chất gì đó.
Thì phải có sự tìm hiểu kỹ lưỡng.
Nếu chưa biết thì tìm hiểu qua người này người khác.
Thậm chí cơ quan chức năng chúng tôi.
Để biết được đó là chất gì.
Và tác hại nó đến đâu.
Để chúng sử dụng cho nó hợp lý.
Những cái chất mà mình chưa hiểu, chưa biết.
Thì không nên sử dụng cho con người chúng ta.
Việc trang bị kiến thức và kỹ năng.
Cho các em học sinh, sinh viên.
Về các loại ma túy tổng hợp, ma túy mới.
Chính là những liều vaccine hữu hiệu nhất.
Để bảo vệ các em trước hiểm họa ma túy hiện nay.
Bản tin dịch COVID-19 trưa ngày 26 tháng 6.
Của Bộ Y tế cho biết có thêm 37 ca mắc COVID-19.
Từ bệnh nhân số 15.116 đến 15.
Trong đó một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang.

tại hưng yên nhiều nhất là mười một ca

long an năm ca bắc ninh bốn ca
hải phòng hai ca cần thơ một ca
trong đó mười tám ca được phát hiện
Tuyến trên. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các địa phương trên cả nước cũng đã chuẩn bị các phương án để ứng phó và kiểm soát dịch bệnh COVID-19. Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu người dân vào tỉnh Quảng Ninh.
Qua chốt cầu Bạch Đằng.
Phải có giấy xác nhận đã tiêm vaccine.
Hoặc có phiếu xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Trong 7 ngày.
Tại Quảng Ngãi, Ủy ban nhân dân tỉnh đã áp dụng.
Chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại xã Phổ Châu và Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Từ 12 h ngày 26 tháng 6.
Cấm tất cả các phương tiện vận tải.
Từ địa phương Quảng Ngãi.
Vào các tỉnh phía Nam và ngược lại.
Trong khi đó, Hải Phòng quyết định.
Dừng các hoạt động du lịch.
Tại các khu du lịch, khu sinh thái.
Các hoạt động lễ hội, sinh hoạt tôn giáo.
Có tập trung từ 10 người trở lên.
Tại tất cả các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tổ chức các đám cưới, đám hỏi.
Để tập trung chống dịch.
Tại Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Vinh.
Nghiên cứu đề xuất lộ trình ưu tiên.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các tiểu thương, hộ kinh doanh.
Người lao động tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Xây dựng phương án địa điểm thay thế.
Các chợ để lưu thông.
Trao đổi hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Trong trường hợp nhiều chợ phải tạm dừng hoạt động.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn triển khai thí điểm cách ly tập trung.
Với người nhập cảnh có xét nghiệm âm tính.
Đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng covid 19.
Theo đó, Bộ Y tế triển khai thí điểm.
Tại tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7.
Thời gian cách ly y tế tập trung là 7 ngày.
Đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín.
Ngoài ra có kết quả xét nghiệm.
Real time PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Và xét nghiệm kháng thể.
Kháng SARS cov 2 dương tính.
Vào ngày thứ nhất sau khi nhập cảnh.
Với các trường hợp còn lại.
Thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Thay vì 21 ngày như hiện nay.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 7 ngày.
Các đối tượng này sẽ tiếp tục cách ly y tế.
Tại nhà, nơi lưu trú.
Đối tượng áp dụng quyết định này là.
Những người nhập cảnh theo quy định của chính phủ Việt Nam.
Và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan tổ chức cá nhân liên quan.
Đến quản lý cách ly y tế.
Tự theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Thông tin về dịch bệnh vẫn là tâm điểm.
Trong mỗi câu chuyện hàng ngày.
Những số liệu được cập nhật liên tục cho thấy.
Dịch vẫn đang diễn biến phức tạp.
Cả nước gồng mình chiến đấu với dịch bệnh.
Không lơ là chủ quan.
Nhưng cũng không quá hoang mang, lo lắng.
Cổ vũ tinh thần của người dân.
Những bức tường trên đường phố của thủ đô Hà Nội.
Cũng đã được tận dụng để trở thành.
Một hình thức tuyên truyền cổ động phòng chống dịch.
Việt Nam ơi, đánh bay Covid.
Cảm ơn những chiến sĩ áo trắng.
Hãy đeo khẩu trang vì sức khỏe cho chính bạn.
Chung tay đẩy lùi Covid. Đó chỉ là vài.
Trong số những thông điệp ý nghĩa trên bức bích họa dài gần 100 mét này. Đi qua đây thì tôi.

Một bức tranh cổ động vẽ trên tường trung cư cũ cũng đang được gấp rút hoàn thành.
Lan tỏa thông điệp toàn dân chung tay phòng chống dịch.

Cái dòng tranh ngoài trời này thì những cái màu 3D bây giờ cộng với phủ bóng thì nó khoảng được tầm 6 đến 10 năm. Chúng tôi cũng lên ý tưởng vẽ về thứ nhất là các lực lượng tuyến đầu, về các y bác sĩ rồi các lực lượng chức năng cũng tham gia phòng chống dịch tuyến đầu.
Thứ hai là chúng tôi vẽ về những người tầng lớp nhân dân.
Ở phía sau thì cũng vận động họ chung tay.
Ý thức trách nhiệm với cộng đồng cộng với sáng tạo của bản thân.
Vẽ cổ động trên tường.
Vẽ cổ động trên bốt điện.
Bằng cách này hay cách khác, các bạn trẻ đang truyền thông điệp phòng chống dịch.
Sinh động, ấn tượng và hiệu quả đến người dân.
Dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi khi toàn thể chúng ta có niềm tin và quyết tâm.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với.
Các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng nay ngày 26 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trực tiếp làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày làm việc, Thủ tướng đã đến kiểm tra ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Công ty sản xuất vaccine Nanocovax và khu chế xuất Linh Trung thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn công tác chính phủ do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính làm trưởng đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh thành phố đã trải qua hơn một tháng căng mình chống dịch trong đợt sóng dịch Covid-19 thứ tư, nhưng tình hình vẫn diễn biến phức tạp.
Tại buổi làm việc với công ty sinh dược Nanogen, Thủ tướng cho biết cách đây ít ngày.
Ông có làm việc với WHO và biết rằng tình trạng khan hiếm vaccine có thể kéo dài.
Thủ tướng đánh giá so với các nước, Việt Nam nhìn trên bình diện chung vẫn tạm ổn.
Việt Nam đang có chiến lược vaccine ba kế hoạch, gồm đẩy nhanh việc mua vaccine, chuyển giao công nghệ và quan trọng nhất là sản xuất vaccine trong nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải cắt giảm tối đa thủ tục hành chính, ngăn trở quá trình thử nghiệm sản xuất vaccine.
Hỗ trợ doanh nghiệp về các quy định quy chế và Bộ Y tế phải cùng với công ty Nanogen triển khai nhanh nhất để giải quyết nhu cầu cấp bách về vaccine hiện nay.
Cùng ngày, Thủ tướng đã đến kiểm tra công tác chống dịch, thăm hỏi và động viên công nhân tại các công ty thuộc khu chế xuất Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, 15 giờ ngày hôm nay 26 tháng 6, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận 80.000 bộ test nhanh do công ty trách nhiệm hữu hạn Medico gửi vào.
Sở Y tế tp hcm sẽ tiếp nhận 80 test nhanh do công ty trách nhiệm hữu hạng Medico gửi vào.
Ngoài ra còn có lực lượng test nhanh đang giữ trong kho ở phía Nam.
Chưa rõ con số cụ thể, cũng sẽ được chuyển cho thành phố.
Số lượng test nhanh này sẽ nhanh chóng được phân bổ cho các khu cách ly, khu phong tỏa và các điểm chống dịch.
Số công cụ test nhanh này sẽ giúp giảm rất nhiều thời gian cho việc lấy mẫu xét nghiệm, truy vết phòng chống dịch.
Việc chuyển lượng lớn test nhanh vào chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh diễn ra ngay khi Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác chính phủ kiểm tra công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đi kiểm tra các khu cách ly ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm, thành phố Thủ Đức, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng thành phố Hồ Chí Minh không nhất thiết phải đặt nặng việc xét nghiệm RT-PCR mà cần dùng test nhanh.
Ông Long gợi ý việc thực hiện test nhanh từ 3 đến 5 ngày mỗi lần và đến ngày thứ 14 mới làm xét nghiệm PCR để khẳng định.
Đồng thời động viên doanh nghiệp đẩy nhanh sản xuất test nhanh, mỗi ngày sản xuất được khoảng 10.000 thì nâng lên 120.000, rồi nâng lên 150.000. Như vậy mỗi tháng sản xuất được khoảng 4,5 triệu. Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh An Giang vừa cho biết kết quả giám định 20 gói chất rắn màu trắng tạm giữ trước đó trên vùng.